trong tình trạng ngập úng người dân ngại đi xa để đến các cơ sở chuyên khoa khám chữa bệnh

Chữa bệnh cho người dân tại vùng lũ cũng được huyện Chương Mỹ tích cực thực hiện. Phóng sự ngay sau đây được chúng tôi ghi nhận tại xã Hoàng Văn Thụ, một trong những xã trọng điểm về ngập úng của huyện.
thì chúng tôi cũng còn triển khai theo đoàn và khám ở những xã lân cận trong vùng ngập úng

về những cái viêm kẽ chân kẽ tay do nấm do viêm khuẩn và những cái bệnh sẩn ngứa
Người dân chủ yếu vẫn mắc bệnh nhiều về những cái viêm kẽ chân, kẽ tay do nấm, rồi do vi khuẩn và những cái bệnh mà sẩn ngứa, rồi là một số các cái viêm da tiếp xúc. Theo xây
Kế hoạch thì chúng tôi khám khoảng 8.500 lượt người là những hộ ngập úng nặng trong cái đợt này.
Nhưng mà dự kiến thì được 50% khoảng 4.000 người.
Về lịch khám thì chúng tôi sẽ khám cuốn chiếu cho các cái xã.
Như là Tân Tiến, Hoàng Văn Thụ, Nam Phương Tiến, Mỹ Lương, rồi Tốt Động.
Thì lịch thì bắt đầu từ ngày hôm nay cho đến hết thứ bảy tuần sau.
Thì chúng tôi sẽ tập trung chúng tôi khám hết cho bà con.
Hoạt động khám chữa bệnh miễn phí cho người dân.
Vùng lũ tại xã Hoàng Văn Thụ sẽ được diễn ra hết ngày hôm nay.
Sau đó, đoàn sẽ tiến hành lịch khám cuốn chiếu cho người dân các xã tiếp theo.
Đến hết ngày 25 tháng 8 năm 2018.
Tại Bình Dương, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức hội nghị tập huấn.
Tuyên truyền bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế năm 2018.
Cho đại diện lãnh đạo Ban Tuyên giáo, Bảo hiểm xã hội.
Và một số sở ngành thuộc 5 tỉnh Đông Nam Bộ.
Tại hội nghị, các đại biểu tham dự của các địa phương đã nghe phổ biến nội dung tập huấn.
Tập trung vào hai chuyên đề nhằm tăng cường công tác tuyên truyền bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế gồm một số vấn đề lý luận chung về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Và những vấn đề cần đổi mới trong công tác tuyên truyền bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Những điểm mới của nghị quyết 28 Trung ương về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Góp phần bảo đảm an sinh xã hội, thúc đẩy tiến bộ và công bằng xã hội.
Để phát triển bền vững đất nước.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa tổ chức cuộc họp lần thứ nhất ban soạn thảo.
Tổ biên tập dự án Bộ luật Lao động sửa đổi. Nhiều nội dung cơ bản đã được đưa ra để lấy ý kiến.
Của các thành viên nhằm xây dựng một văn bản hoàn thiện, bảo đảm hài hòa lợi ích.
Của nhiều đối tượng trong xã hội.
Theo dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi, các nội dung chính đang lấy ý kiến gồm phạm vi điều chỉnh.
Vào đối tượng áp dụng của bộ luật, các vấn đề về hợp đồng lao động, làm thêm giờ.
Chính sách tiền lương, tuổi nghỉ hưu, đình công.
Theo ý kiến của một số thành viên tổ biên tập, ban soạn thảo, rất nhiều vấn đề mới mang tính dự liệu.
Cần đưa vào dự thảo để bảo đảm điều chỉnh kịp thời những vấn đề phát sinh trong tình hình mới. Vấn đề tranh chấp lao động mà chúng ta vẫn cứ quy định theo cái cách tiếp cận cũ, tức là một cái cơ quan giải quyết nó đặc sệt hành chính rồi lại là kiêm nhiệm, về cơ bản nó sẽ không vận hành được và không cần tận sửa luật xong lại tiếp tục không vận hành. Và cái này nó dẫn đến một cái hệ lụy, đó là cái người lao động cuối cùng thì người ta vẫn chọn cái con đường đấy là cứ đình công.
Đối với vấn đề độ tuổi nghỉ hưu, dự thảo hiện quy định từ ngày 1 tháng.
Cứ mỗi năm tăng 3 tháng với nam và tăng 4 tháng đối với nữ, cho đến khi nam đủ 62 tuổi, nữ đủ 60 tuổi. Xa hơn một chút.
Và đặc biệt là phải có định hướng trong cái bối cảnh như là Bộ trưởng nói là hội nhập quốc tế.
Đó là câu chuyện chúng ta sẽ bị ảnh hưởng rất nhiều.
Bởi cách mạng công nghiệp 4.0. Trong đó có vấn đề lao động, vấn đề người máy thay thế lao động, công nhân như thế nào.
Chứ không chúng ta sẽ lại tụt hậu trong cả vấn đề luật pháp.
Dự kiến, dự án này sẽ được trình xin ý kiến thành viên chính phủ vào tháng 12 năm 2018.
Và trình Quốc hội cho ý kiến vào tháng 5 năm 2019. Tiếp nối chương trình, khởi động trồng thảo dược thay thế mật gấu tại xã nuôi nhốt 200 cá thể gấu. Liên hoan văn hóa cổng chiêng, đàn và hát dân ca các dân tộc thiểu số Quảng Ngãi. Thưa quý vị, ngày 16 tháng 8, Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Kon Tum đã

Tình trạng này, Tổ chức Động vật châu Á đã phối hợp với trường tiểu học Phụng Thượng và Chi cục Kiểm lâm Hà Nội trồng các cây thảo dược thay thế cho mật gấu. Vườn cây thảo dược thay thế mật gấu được trồng trong khuôn viên của trường tiểu học Phụng Thượng.
Là hoạt động ngoại khóa bổ ích cho các em học sinh.
Khi mà các em nhỏ vừa có thể tự tay trồng cây, vừa có thêm kiến thức về tác dụng của các loài cây.
Bên cạnh đó, vườn cây còn là phương thức tuyên truyền trực tiếp đến phụ huynh của các em học sinh.
Để nhiều người dân hiểu hơn về những phương thuốc thay thế mật gấu.
Tổ chức động vật châu Á là có ý định là trồng một cái cây vườn thuốc nam đối với nhà trường.
Chúng tôi thấy là đây là một cái hoạt động tích cực.
Thứ nhất là về phía nhà trường chúng tôi cũng có một cái vườn để mà dạy các em trong cái môn tự nhiên và xã hội.
Thông qua cái dạy đó thì cũng biết được tác dụng của một số cái cây thảo dược thay thế cho mật gấu.
Và cái tác dụng nữa đó là cái việc tuyên truyền đối với các em về cái bảo vệ động vật hoang dã, đó là loài gấu.
Ngay từ sáng sớm, những em học sinh đã sẵn sàng để tham gia trồng cây thảo dược.
Với sự giúp sức của chính các thầy cô giáo.
Trong trường, những thành viên của Tổ chức Động vật châu Á và cả những cán bộ của Chi cục Kiểm lâm Hà Nội.
Những cây thảo dược đã nhanh chóng được trồng tạo nên một khu vườn xanh mát.
Sau khi hoàn thiện khu vườn, các em nhỏ sẽ cùng nhau chia lịch trực nhật.
Và tự tay chăm sóc cho chính các cây thuốc thảo dược thay thế mật gấu này.
Buổi trồng cây hôm nay chúng ta mang lại cho con kiến thức là ta không nên lấy mật gấu.
Để chữa bệnh, chúng ta nên trồng cây được thảo dược như này ạ.
Thì trong cái quá trình tuyên truyền.
Thì chúng tôi thường gặp những câu hỏi là chúng tôi cũng chưa nhìn thấy những cây thuốc thay thế mật gấu như thế nào.
Mà không biết trồng như thế nào.
Từ cái ý tưởng, từ những câu hỏi đấy thì chúng tôi mới lên ý tưởng là chúng ta nên có một cái vườn.
Thứ nhất là trưng bày 32 loại cây thuốc có tác dụng thay thế mật cấu.
Thì từ đó trở đi thì cái việc mà đi công tác tuyên truyền nó sẽ dễ hơn.
Và người dân ở xã Phụng Thượng là một cái nơi là nuôi gấu nhiều nhất tại Việt Nam.
hiện nay có khoảng một trăm chín mươi năm cá thể gấu
Vì thế là họ có thể đến đây tìm hiểu thêm những cái cây thuốc.
Thửa ruộng này.
Thì ngoài ra là cái trường tiểu học này thì hiện nay có khoảng 600 học sinh.
Thì hàng ngày các phụ huynh cũng hay đến đón các cháu.
Thì đây là cũng một cơ hội tốt để cho các học sinh có thể là tìm hiểu thêm.
Về những cây thuốc có tác dụng thay thế mật gấu.
Thời gian qua, Tổ chức Động vật châu Á đã triển khai nhiều hoạt động.
Nhằm giảm thiểu tối đa việc sử dụng mật gấu trong đông y.
Thông qua nhiều hình thức tuyên truyền, phổ biến tác dụng của cây thảo dược thay thế cho mật gấu.
Xây dựng vườn cây thảo dược thay thế mật gấu tại trường tiểu học Phụng Thượng.
Cũng đã giúp các em nhỏ hiểu hơn về tầm quan trọng của việc bảo tồn loài gấu tại Việt Nam.
Và để chính các em trở thành những tuyên truyền viên nhỏ tuổi trong gia đình và cộng đồng.
Thưa quý vị, tỉnh Quảng Ngãi vừa tổ chức thành công liên hoan cồng chiêng.
Đàn và hát dân ca các dân tộc thiểu số lần thứ tư năm 2015.
Chương trình đã thu hút được sự tham gia đông đảo của các nghệ sĩ.
Dân gian với nhiều tiết mục đặc sắc của các huyện miền núi, đồng bào dân tộc của tỉnh Quảng Ngãi.
Liên hoan thu hút 150 nghệ nhân, diễn viên người Hơ rê, Co, Ca Dong.
Đến từ 6 huyện miền núi Sơn Tây, Sơn Hà, Trà Bồng, Tây Trà, Ba Tơ và Minh Long tham gia.
Mỗi huyện sẽ mang đến một chương trình nghệ thuật với khoảng 3 tiết mục.
Hội tụ đủ các thể loại cồng chiêng, đàn và hát dân ca.
Khắc họa đậm nét bản sắc văn hóa đặc trưng của mỗi dân tộc.
Và được trao truyền, phát huy trong cuộc sống.
Với mỗi nghệ nhân, diễn viên, đây không chỉ là dịp để khoe tài ca hát nhảy múa.
Chơi nhạc mà còn là dịp để họ giới thiệu những nét văn hóa đặc trưng khác.
Trong quá trình hình thành và phát triển, đồng bào các dân tộc thiểu số ở Quảng Ngãi.
Đã sáng tạo ra những giá trị văn hóa nghệ thuật đặc sắc.
Được lưu truyền, gìn giữ qua nhiều thế hệ.
Tuy nhiên, đứng trước thời đại mới, những giá trị nghệ thuật truyền thống.
Đang có nguy cơ dần mai một, giảm dần sự xuất hiện trong đời sống sinh hoạt, sản xuất.
Liên hoan đã mang đến một không gian văn hóa đặc sắc để các nghệ nhân.
Diễn viên người đồng bào dân tộc thiểu số tỉnh Quảng Ngãi giao lưu.
Học hỏi kinh nghiệm, khuyến khích sức sáng tạo, tìm tòi, nuôi dưỡng lòng đam mê.
Nhiệt huyết trong việc gìn giữ và phát huy giá trị văn hóa nghệ thuật đặc trưng.
Nhân dịp kỷ niệm 40 năm thành lập Bảo tàng Thành phố Hồ Chí Minh và đặc biệt kỷ niệm 320 năm.
Lịch sử hình thành và phát triển của thành phố Hồ Chí Minh, Bảo tàng thành phố Hồ Chí Minh đã trưng bày chuyên đề.
Dấu ấn khai phá vùng đất Nam Bộ qua hiện vật bảo tàng.
Triển lãm giới thiệu bộ sưu tập ấn truyện Sắc phong chỉ dụ tờ truyền.
Từ năm 1698, khi Nguyễn Hữu Cảnh vào Nam Kinh Lược, lập phủ Gia Định.
Những hiện vật ở đây được chọn lọc từ trên 130 sưu tập hiện vật trong hơn 374.000 tài liệu.
Hiện vật quý về thành phố Hồ Chí Minh và Nam Bộ xưa do Bảo tàng thành phố lưu giữ.
Trong đó có những tấm bản đồ quý hiếm xưa như bản đồ Sài Gòn năm 1623 đến 1600.
Bản đồ Sài Gòn năm 1795, bản đồ tỉnh Gia Định và vùng phụ cận do Trần Văn Học vẽ.
Với dấu tích thành Gia Định, Đồn Bắc, Đồn Nam và lũy Bán Bích.
Những hình ảnh các sắc phong của vua Minh Mệnh, vua Tự Đức, vân vân.
Ngoài ra, người xem còn có dịp chiêm ngưỡng bộ sưu tập ấn truyện thời Tây Sơn.
được đúc trong khoảng thời gian từ năm một nghìn bảy trăm chín mươi đến một nghìn tám trăm linh
Thể hiện sự quản lý của nhà nước trong những buổi đầu xác lập hành chính.
Các tờ truyền được viết bằng chữ Hán Phong, chỉ dụ bằng chữ Nôm.
Được Nguyễn Ánh ban cho tướng sĩ, những văn bản hành chính xưa nhất.
Về sự quản lý của nhà Nguyễn gắn với con người và vùng đất Sài Gòn.
Tất cả các hiện vật được sắp xếp theo mạch thời gian.
Tạo cảm giác liên tục của lịch sử và đầy hấp dẫn.
Triển lãm mở ra nhằm giúp cho người xem có cơ hội hiểu biết thêm.
Về lịch sử, văn hóa của vùng đất Nam Bộ xưa.
Vừa qua tại Hà Nội đã diễn ra chương trình Thương nhớ thời bao cấp.
Trưng bày 30 bức tranh minh họa sinh động và hóm hỉnh.
Được trích ra từ cuốn sách cùng tên của hai họa sĩ Thành Phong và Hữu Khoa.
Chương trình là dịp để khán giả nhiều thế hệ cùng ôn cố tri tân.
Về một thời đã qua trong lịch sử của dân tộc.
Không chỉ giới thiệu đến với độc giả những câu cửa miệng, tục ngữ, thành ngữ.
Những câu ca vần vè cho tới những biển hiệu bán hàng.
Những khúc đồng dao từng quen thuộc trong thời bao cấp.
Triển lãm còn khắc họa nên một xã hội mà tư duy phân phối bao cấp.
Ăn sâu đến từng ngóc ngách nhỏ nhất của đời sống.
Với những đặc trưng không thể trộn lẫn.
Thế nhưng, dẫu hiển hiện trong những sáng tác dân gian ấy.
Là một xã hội còn vô cùng khó khăn.
Với những nỗi lo lắng nhọc nhằn về những thứ nhu yếu phẩm không thể căn bản hơn nữa.
Của cuộc sống thường nhật, cái khăn mặt, túi cá khô.
Cái quần đùi hoa, cuốn sổ gạo, cục gạch xếp hàng.
Ta vẫn thấy vượt hẳn lên trên là cái nhìn quan sát sâu sắc.
Điềm tĩnh đến kinh ngạc, cùng thái độ phản biện hài hước.
Và đôi khi còn vui tươi đến lạ kỳ.
Tại Hà Nội, lễ hội ẩm thực Thái Lan Taste of Thailand vừa chính thức khai mạc.
Lễ hội đã thu hút sự chú ý đông đảo của người dân thủ đô.
Cũng như du khách nước ngoài.
Lễ hội ẩm thực Thái Lan Taste of Thailand là chương trình được tổ chức.
Nhằm tăng cường sự hiểu biết giữa nhân dân Việt Nam và Thái Lan.
Đồng thời là dịp giúp người dân Việt Nam hiểu hơn về văn hóa.
Đất nước, con người Thái Lan.
Ẩm thực Thái Lan từ lâu đã rất nổi tiếng trên toàn thế giới.
Với sự va trộn hương vị đặc trưng như thanh ngọt của cây cỏ dừa.
Vị chua của chanh, đậm đà của nước mắm cá.
Hay vị cay nồng của ớt.
Tại lễ hội lần này, các nét ẩm thực độc đáo là đặc trưng của con người.
Và nền văn hóa miền Bắc và miền Trung Thái Lan đã được thể hiện.
Thông qua các món ăn của những đầu bếp đến từ Học viện Dạy nghề quốc tế Susan Ducis.
Có thể nói, đây là một trải nghiệm thú vị và đáng nhớ đối với các thực khách.
Lễ hội sẽ diễn ra từ ngày 17 đến ngày 26 tháng 8 tại Hà Nội.
Thưa quý vị, ngày.
6 tháng 8 tại Hà Nội đã diễn ra lễ trao tặng huân chương Hiệp sĩ Văn học và Nghệ thuật của Pháp.
Dành cho đại diện của Việt Nam là ông Nguyễn Nhật Anh.
Giám đốc Công ty Cổ phần Văn hóa và Truyền thông Nhã Nam.
huân chương văn học và nghệ thuật ra đời từ năm một nghìn chín trăm năm mươi bảy
Nhằm tặng thưởng cho các cá nhân nổi bật nhờ công việc sáng tạo của họ trong lĩnh vực nghệ thuật.
Và đóng góp của họ trong việc tôn vinh nghệ thuật và văn chương Pháp trên khắp thế giới.
Ông Nguyễn Nhật Anh đã đóng góp rất nhiều cho công cuộc giới thiệu tư tưởng Pháp tại Việt Nam.
Thúc đẩy sự đa dạng văn hóa và phát triển quan hệ hợp tác giữa hai nước Pháp Việt.
Chính vì tất cả những lý do này, Bộ Văn hóa Cộng hòa Pháp.
Đã quyết định trao tặng huân chương Hiệp sĩ Văn học và Nghệ thuật cho ông.
Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc và Triều Tiên xem xét kết nối lại tuyến đường sắt.
hàn quốc và triều tiên xem xét kết nối lại tuyến đường sắt
Hàn Quốc và Triều Tiên đang xem xét khả năng kết nối lại tuyến đường sắt của hai nước trước cuối năm nay.
Trong một nỗ lực nhằm tăng cường quan hệ hợp tác song phương.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae in khẳng định sự hợp tác về kinh tế, năng lượng và đường sắt giữa Hàn Quốc và Triều Tiên.
Được coi là nền tảng cho hòa bình và thịnh vượng của Đông Bắc Á.
Do đó, Hàn Quốc rất quan tâm đến dự án này bởi nó giúp mở đường cho quá trình hội nhập của bán đảo Triều Tiên.
Với tuyến đường sắt.
Xuyên Siberia và tuyến đường sắt xuyên Mông Cổ, cho phép Hàn Quốc tăng cường trao đổi hàng hóa với Trung Quốc.
Nga, thậm chí mở ra cánh cửa vào châu Âu cho cả Seoul và Bình Nhưỡng.
Dự án kết nối đường sắt Hàn Quốc Triều Tiên với tuyến đường sắt xuyên Siberia đã được Nga, Triều Tiên và Hàn Quốc công bố 10 năm trước đây.
Tuy nhiên, kế hoạch này đã gặp trở ngại do bất đồng giữa hai miền Triều Tiên.
Tổng thống Hàn Quốc cũng đề xuất thành lập một cộng đồng đường sắt Đông Bắc Á với sự tham gia của hai miền Triều Tiên cùng với Mỹ và bốn quốc gia châu Á khác.
Một trường học của Liên Hợp Quốc dành cho người tị nạn Palestine sẽ mở cửa đúng hạn, bất chấp cuộc khủng hoảng tài chính sau khi Mỹ đóng băng viện trợ.
Trường học dành cho 526.000 học sinh tại các vùng lãnh thổ Palestine, Jordan, Liban và Syria sẽ mở cửa cho năm học mới.
Từ ngày 29 tháng 8 đến ngày 2 tháng 9. Mỹ đã đóng băng khoản viện trợ 300 triệu đô la cho cơ quan cứu trợ người tị nạn Palestine để gây áp lực buộc Palestine quay trở lại bàn đàm phán.
Nhiều quốc gia sau đó cũng quyên góp thêm, nhưng cơ quan cứu trợ cho biết hiện cần thêm 217 triệu đô la để bảo đảm các trường học này có thể hoạt động đến cuối năm.
Cơ quan này cũng đang cung cấp dịch vụ cho hơn 3 triệu người tị nạn Palestine và thân nhân của họ ở khắp khu vực Trung Đông, đồng thời.
Tuyển dụng hơn 20.000 lao động, trong đó phần lớn là người Palestine.
Hội nghị Robot Thế giới thường niên lần thứ ba diễn ra tại Trung Quốc tiếp tục giới thiệu tới công chúng những công nghệ hiện đại có khả năng thay đổi cuộc sống của nhân loại.
Đồng thời cũng là dịp để đánh giá những bước tiến mới nhất của xu thế tự động hóa trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Với chủ đề tạo đà trí tuệ cho một kỷ nguyên mới của sự cởi mở và lợi ích sẻ chia, Hội nghị Robot Thế giới 2000.
Đã giới thiệu đến người dùng nhiều công nghệ hiện đại hữu ích giúp thúc đẩy cuộc cách mạng công nghệ 4.0 và chuyển đổi công nghiệp trên toàn thế giới.
Một trong những sáng chế thu hút được nhiều sự chú ý nhất là robot với cánh tay máy, có khả năng lắc, trộn, khuấy và trang trí, những kỹ năng cần thiết để pha chế cocktail chỉ trong một phút.
Hay như robot rơi bán hàng tự động do một công ty tự động hóa của Đức trưng bày. Robot này có khả năng bay lượn nhờ máy quay cảm biến và truyền hình ảnh và thông tin về máy tính.
Một phần mềm sau đó sẽ tự phân tích dữ liệu và đưa ra phương án tốt nhất cho lần bay tiếp theo.
Quy tụ 12.000 nhóm chuyên gia từ hơn 10 quốc gia và khu vực, hội nghị năm nay hướng tới thúc đẩy một thế giới tương lai.
Nơi các nước ở mọi trình độ phát triển, mọi tầng lớp trong xã hội hiện đại đều có thể được hưởng lợi từ tiến bộ công nghệ.
Nhân dịp kỷ niệm 72 năm ngày độc lập của Ấn Độ, Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đã thông báo sứ mệnh chinh phục không gian vũ trụ của nước này.
Cụ thể thì Ấn Độ sẽ phóng tàu vũ trụ có người lái, muộn nhất là vào năm 2020.
Thủ tướng Narendra Modi đã đề cập tới chiến lược đưa Ấn Độ trở thành quốc gia thứ tư trên thế giới có thể phóng tàu vũ trụ có người lái vào không gian sau Nga, Mỹ và Trung Quốc.
Trong thập kỷ qua, Ấn Độ đã đầu tư mạnh vào lĩnh vực không gian.
Tổ chức nghiên cứu vũ trụ Ấn Độ tuần trước cho biết nước này sẽ phóng tàu không người lái Chandra 2 lên mặt trăng vào tháng Giêng.
Năm 2019. Năm 2008, tàu vũ trụ Chandrayaan 1 của Ấn Độ đã đáp xuống mặt trăng thực hiện sứ mệnh thăm dò.
Năm 2013, Ấn Độ phóng tàu vũ trụ lên sao Hỏa.
Còn trong năm ngoái, Ấn Độ đã phóng thành công một tên lửa đẩy mang theo 104 vệ tinh, số vệ tinh được đánh giá là kỷ lục trong một lần phóng.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc. Thân ái chào tạm biệt.